Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch bệnh bùng phát nghiêm trọng tại Hồng Kông,
Giới chức Trung Quốc cho biết sẵn sàng thực thi phong tỏa với khu vực này vì lo ngại chính quyền đặc khu.
Hiện chưa thực hiện các biện pháp đủ mạnh để khống chế đợt dịch mới.
Tờ Financial Times FT ngày 11 tháng 2 đưa tin Bắc Kinh đã giúp hoạch định và thực thi các biện pháp.
Kiểm soát dịch bệnh để ngăn chặn đợt dịch bùng phát mạnh nhất từ trước đến nay tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Điều này làm tăng khả năng các biện pháp phong tỏa mạnh tay từng được áp dụng ở đại lục.
Có thể sẽ sớm được triển khai tại Hồng Kông.
Văn phòng phụ trách các vấn đề về Hồng Kông và Macau tại Quốc vụ Viện Trung Quốc cho biết.
Quan chức Hồng Kông trong vài ngày tới sẽ tới tỉnh Quảng Đông để tham dự cuộc họp giữa giới chức trung ương.
Với lãnh đạo phụ trách y tế địa phương.
Văn phòng cũng bày tỏ quan ngại lớn trước diễn biến dịch bệnh tại Hồng Kông.
Do sự xuất hiện của biến thể Omicron có khả năng lây lan nhanh.
Truyền thông và giới cố vấn chính sách tại Trung Quốc đại lục trong tuần qua đã công khai chỉ trích chính quyền Hồng Kông.
Đứng đầu là trưởng đặc khu hành chính Lâm Trịnh Nguyệt Nga vì đã không bám sát định hướng chính sách về không Covid-19.
Zero Covid được Bắc Kinh đề ra.
Nhiều ổ dịch tương tự tại một số thành phố lớn tại Trung Quốc đại lục với quy mô dân số lớn hơn cả Trung Quốc, Hồng Kông cũng.
Đã được kiểm soát thành công, dù có thể mất tới vài tuần.
Ngày 9 tháng 2, Hồng Kông ghi nhận 1.161 ca mắc COVID-19.
Đây là lần đầu tiên Hồng Kông ghi nhận số ca mắc COVID-19 vượt 1.000 ca một ngày kể từ khi dịch bệnh bùng phát tại đặc khu này.
Số ca nhiễm trong ngày 10 tháng 2 có giảm nhưng vẫn ở mức cao với 980.
Để đối phó với đợt dịch mạnh nhất từ trước tới nay, chính quyền Hồng Kông ngày 8 tháng 2 đã công bố các quy định hạn chế nghiêm ngặt nhất.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Tuy nhiên, việc triển khai phong tỏa tại Hồng Kông sẽ gặp một số thách thức.
Một quan chức cố vấn cho chính quyền Hồng Kông cho rằng đặc khu này rơi vào tình cảnh khó khăn về nguồn nhân lực.
Như lực lượng cảnh sát để triển khai các biện pháp phong tỏa mang lại hiệu quả tương tự như ở Tây An.
Tỉnh Thiểm Tây hay tại thành phố Thiên Tân tại Trung Quốc đại lục vừa qua.
Biện pháp mới cùng với tình cảnh khan hiếm hàng hóa thiết yếu, giá rau xanh tăng vọt đã làm lộ rõ thế cô lập bất lợi của Hồng Kông.
Đặc khu này đã bị tách biệt hẳn với Trung Quốc đại lục và thế giới bên ngoài trong gần 2 năm qua.
Hệ quả của việc thực thi các biện pháp cách ly di chuyển hà khắc khiến việc đến và đi từ vùng lãnh thổ này gần như bị đình trệ.